Tiếp tục chương trình làm việc của đoàn công tác của chính phủ do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Sáng nay đoàn đã đến dâng hương đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Trồng cây lưu niệm và tham quan khu di tích lịch sử Kim Đồng, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Dâng hương dâng hoa đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Đối với công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Tại khu di tích anh hùng liệt sĩ Kim Đồng, đoàn cũng đã dâng hương bày tỏ lòng biết ơn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến tham quan mô hình vườn dâu tây và vườn hoa hồng tại xóm Đà Quận, xã Hưng Đạo.
Vườn dâu trồng các giống dâu Hàn Quốc, Nhật Bản theo mô hình nhà kính ni lông.
Đây là mô hình khởi nghiệp tốt ở Cao Bằng, cần được nhân rộng.